Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam sẽ giới thiệu tới công chúng chùm tác phẩm đặc sắc về đề tài kháng chiến chống Mỹ.
Các tác phẩm mỹ thuật được Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam giới thiệu thuộc nhiều chất liệu.
Ở nhiều mảng đề tài khác nhau nhưng đều xoay quanh cuộc kháng chiến chống Mỹ của dân tộc.
Đây là dịp để hồi tưởng về một chiến công oanh liệt vĩ đại trong lịch sử.
Thể hiện tình cảm, tấm lòng biết ơn của thế hệ hôm nay.
Trước sự dũng cảm quên mình của thế hệ cha ông đã chiến đấu vì nền độc lập tự do và thống nhất Tổ quốc.
Các tác phẩm nghệ thuật sẽ được trưng bày trên trang thông tin điện tử vnfarm vn.
Và trang fanpage chính thức của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.